trong không khí thắm tỉnh hữu nghị thủ tướng chia sẻ năm hai nghìn hai mươi là một năm có nhiều sự kiện trọng đại đối với việt nam
đây là năm cuối cùng thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi với nhiều mục tiêu nhiệm vụ to lớn

vào ủy viên không thuần trực hội đồng bảo an liên hợp quốc nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Trong năm 2020, Việt Nam sẽ vinh dự đảm nhiệm hai trọng trách quốc tế lớn là Chủ tịch ASEAN 2020 và Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2020-2021. Đây là niềm tự hào của khát vọng dân tộc, song cũng là trách nhiệm lớn lao mà cộng đồng quốc tế tin tưởng giao phó cho Việt Nam.
Thủ tướng bày tỏ cảm ơn các quốc gia đối tác đã bầu Việt Nam vào Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc với số phiếu tín nhiệm cao.
Mong các bạn tiếp tục phối hợp, ủng hộ chúng tôi đảm nhiệm thành công trọng trách to lớn này.
Việt Nam cũng mong nhận được sự hợp tác của các thành viên ASEAN trong năm Chủ tịch 2020 để cùng hành động hướng tới thành công của tầm nhìn ASEAN 2025.
Thủ tướng khẳng định, Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam tin tưởng rằng.
Với khát vọng và niềm tin về một nước Việt Nam hòa bình, hội nhập mạnh mẽ, phát triển hùng cường.
Chúng tôi sẽ luôn là người bạn chân thành, thủy chung, là đối tác tin cậy, là thành viên có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế.
Chiều nay tại trụ sở Chính phủ, tiếp đại sứ Campuchia Prak Nguon Hông tới chào từ biệt nhân kết thúc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Thủ tướng chúc mừng đại sứ đã hoàn thành xuất sắc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Có nhiều đóng góp tích cực vào việc phát triển quan hệ hữu nghị truyền thống Việt Nam Campuchia.
Cũng như đã có nhiều hoạt động tích cực trong việc thúc đẩy hợp tác gắn bó giữa các bộ ngành tỉnh thành hai bên.
Kết nối mối quan hệ hữu nghị giữa nhân dân, tổ chức đoàn thể hai nước.
Thủ tướng mong rằng trên cương vị mới, đại sứ sẽ luôn nhớ về đất nước và con người Việt Nam.
Tiếp tục đóng góp vào việc gìn giữ, vun đắp truyền thống đoàn kết hữu nghị, hợp tác và giúp đỡ lẫn nhau giữa hai nước.
Đại sứ Pra Nguyen Hong cho biết, qua 3 năm công tác tại Việt Nam, cảm nhận sâu sắc về cuộc sống, văn hóa, đất nước con người Việt Nam.
Đồng thời bày tỏ vui mừng vì quan hệ hai nước đang phát triển mạnh mẽ.
Đại sứ cho biết dù trong cương vị nào cũng sẽ tiếp tục nỗ lực hết mình.
Đóng góp vào việc vun đắp tình hữu nghị giữa hai nước Việt Nam Campuchia.
Sáng ngày 29 tháng 8, tại thủ đô Bangkok, Thái Lan đã diễn ra lễ bế mạc Đại hội đồng Liên nghị viện các quốc gia Đông Nam Á lần thứ 40.
Gọi tắt là ipa 40, với sự chủ trì của Chủ tịch Hạ viện Vương quốc Thái Lan, Chủ tịch ipa 40 ngài Chuan Leekpai.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam tham dự.
Ngài Chuan Leekpai, Chủ tịch Hạ viện Thái Lan.
Chủ tịch ipa 40 đã bàn giao chức Chủ tịch ipa cho Chủ tịch Quốc hội Việt Nam Nguyễn Thị Kim Ngân đảm nhiệm nhận chức Chủ tịch ipa 41.
Ngay sau khi nghi thức bàn giao, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có bài phát biểu trước Đại hội đồng.
Khẳng định Quốc hội Việt Nam sẽ tiếp tục thúc đẩy đổi mới hoạt động của IPA, nâng cao vị thế và vai trò của IPA trong xây dựng cộng đồng ASEAN.
Với sự ủng hộ hưởng ứng của các nghị viện thành viên IPA.
Quốc hội Việt Nam sẽ tổ chức cuộc họp đầu tiên của các nghị sĩ trẻ IPA.
Tại phiên bế mạc, Chủ tịch Hạ viện Vương quốc Thái Lan Chuan Leekpai bày tỏ tin tưởng IPA sẽ đạt tới những tầm cao mới.
Khẳng định sẽ hợp tác với Chủ tịch Quốc hội Việt Nam để hướng tới xây dựng một cộng đồng ASEAN mạnh mẽ, đoàn kết, bền vững trong tương lai.
Đà Nẵng, Bộ đội Biên phòng thành phố phối hợp với Ban Quản lý Âu thuyền và Cảng cá Thọ Quang cùng các cơ quan chức năng chủ động triển khai các phương án phòng chống thiên tai.
Thông báo kêu gọi tàu thuyền của ngư dân đánh bắt trên biển nhanh chóng di chuyển vào nơi tránh trú an toàn, đồng thời đôn đốc công tác kiểm tra an toàn hồ đập, hệ thống đê, thủy lợi cũng như chằng chống nhà cửa nhằm hạn chế thấp nhất thiệt hại do ảnh hưởng của bão Podun gây ra. Chiều nay.

Của ngành thuế, tính đến hết năm 2018, chỉ số giá đã chạm ngưỡng 20% và đến nay đã vượt mức 20%.
Ngoài ra, mức lương tối thiểu và GDP bình quân đầu người hiện nay đã cao hơn nhiều so với năm 2009.
Hiện vụ chính sách thuế đã báo cáo lên Bộ Tài chính để Bộ sẽ báo cáo chính phủ để điều chỉnh mức giảm trừ gia cảnh cho phù hợp.
Theo Tổng cục Thuế, đến nay, cơ quan thuế đã cấp 50 triệu mã số thu nhập cá nhân.
Trong đó có 20 triệu mã số thuế của người có thu nhập cá nhân trừ tiền công, tiền lương.
Hiện tổng số thu thuế thu nhập cá nhân tăng rất mạnh.
Năm 2013, số thu từ thuế thu nhập cá nhân này là gần 47.000 tỷ đồng.
Trong năm 2018, con số này là gần 97.000 tỷ đồng.
Và trong năm 2019, dự kiến sẽ đạt hơn 113.000 tỷ đồng.
Thưa quý vị, theo ghi nhận mà chúng ta vừa theo dõi.
Tổng cục Thuế đã báo cáo.
Với Bộ Tài chính về việc xem xét nâng mức giảm trừ gia cảnh cho người nộp thuế.
Là người làm công ăn lương bởi biến động giá đã vượt 20%.
Động thái này đang được nhận được sự quan tâm của người dân.
Nhất là những người có thu nhập cá nhân từ tiền công, tiền lương.
Để hiểu rõ hơn về đề xuất này, chúng ta hãy cùng đến với phần trao đổi.
Của biên tập viên Anh Thư và khách mời tiến sĩ Nguyễn Minh Phong.
Vâng, xin được cảm ơn trường quay S2 ạ.
Xin cảm ơn tiến sĩ Nguyễn Minh Phong.
Đã nhận lời tham gia chương trình ngày hôm nay.
Thưa ông, ông đánh giá thế nào về cách tính tỷ lệ thuế trên thu nhập?
Cũng như là khoảng cách điều tiết thuế hiện nay ạ?
Vâng, qua quan sát cái bức tranh về các cái mức thang chia để mà tính thuế thu nhập cá nhân hiện hành.
Chúng tôi thấy rằng là có hai điểm cần phải lưu ý.
Thứ nhất là xét về cái mức thuế thì chúng ta có 7 cái mức thuế và nó tăng đều đặn.
Chúng ta lưu ý là tăng rất đều đặn 5%.
Trong khi đó là ngưỡng chịu thuế.
Có một sự nhảy vọt về sau.
Điều này nó khiến cho là mức chịu thuế chỉ gấp nhau có 7 lần.
Từ mức 5% đến mức 35%.
Trong khi đó là ngưỡng chịu thuế nó tăng rất là mạnh.
Từ 5 triệu cho tới trên 80 triệu, tức là tăng gấp 16 lần.
Điều này có nghĩa rằng là cái kết quả thu nộp thuế đó.
đối với những người thu nhập trung tâm nhuận thấp
Thì là cao hơn đối với người thu nhập cao.
Nói cách khác là chính sách thuế hiện nay của chúng ta.
Là nghiêng về khuyến khích làm giàu.
Và chưa thực sự là tính tới cái gia.
Cảnh của người nghèo.
Cái thứ hai là mức thuế 35% không phải là cao so với quốc tế.
Có những nước cao 40, 45, thậm chí 60%.
Thì mức của chúng ta có thể nói là khá là dễ chịu.
Đối với những người thu nhập cao.
Quan điểm của ông như thế nào về việc điều chỉnh?
Biểu thuế thu nhập cá nhân bây giờ ạ?
Chúng tôi cho rằng là ý kiến đưa ra.
Để điều chỉnh cái biểu thuế thu nhập cá nhân.
Cho đến nay là thời điểm chín muồi.
Thậm chí hơi trễ một chút.
mà về theo luật thuế thuế cá nhân năm hai nghìn mười ba
Thì khi mà mức CPI, tức là mức lạm phát, mức giá tiêu dùng đó.
Mà tăng lên vượt 20%.
Thì như vậy là chính phủ sẽ đề nghị Quốc hội điều chỉnh.
Thế thì tính đến nay, nếu tính cộng dồn.
thì chúng ta thấy tính đến năm hai nghìn mười tám này
Thì mức CPI đã tăng 21.
Và nếu tính đến tận cuối năm nay.
Thì khả năng là tăng trên 23%.
Như vậy nó đã vượt cái yêu cầu 20%.
Mà chúng ta cần điều chỉnh.
Và cho đến nay chúng ta mới bắt đầu có ý kiến.
Thì nghĩa là chúng ta đã hơi bị chậm trễ.
Và cách khác ấy, là đã đến lúc chúng ta phải đẩy nhanh.
Cái việc mà điều chỉnh cái ngưỡng chịu thuế thu nhập cá nhân.
Để đảm bảo công.
Bằng quyền lợi cho người đóng thuế.
Vậy thì theo ông phải điều chỉnh thuế.
Theo mức độ như thế nào ạ?
Chúng tôi cho rằng là nếu cứ tuân theo quy định cũ.
Tức là cái ngưỡng chịu thuế gấp 4 lần.
Cái thu nhập trung bình.
Thì rõ ràng hiện nay là cái mức mà lương tối thiểu vùng.
đã tăng khoảng độ bảy mươi sáu tám mươi
Và mức thu nhập trung bình cũng đã tăng 32%.
Thì rõ ràng nên điều chỉnh ngưỡng chịu thuế.
Thay vì 9 triệu.
Phải lên đến khoảng 17, 18 triệu.
Và cái mức chiết trừ gia cảnh cho cái người ăn theo đó.
Cũng bằng khoảng 40% của cái người nộp thuế.
Thì nó cỡ khoảng độ 7 đến 8 triệu.
Theo tôi như vậy là hợp lý.
Vâng, thưa ông, vậy việc nâng mức giảm trừ gia cảnh.
Thì có làm giảm số thu ngân sách hay không ạ?
Kết quả tác động đến số thu ngân sách.
Của cái việc mà nâng mức trừ gia cảnh.
Nó tùy thuộc vào việc chúng ta điều chỉnh.
Ở ngưỡng nào?
nếu chúng ta điều chỉnh ở những cái ngưỡng
Mà 5, 10, 15% đó với những người thu nhập trung bình và thấp.
Thì chắc chắn là nó sẽ ảnh hưởng mạnh hơn.
Bởi vì đây nó chiếm đa phần.
Thu ngân sách.
Thế còn nếu chúng ta điều chỉnh.
Ở mức ngưỡng cao khoảng độ.

Thì chắc chắn là mức điều chỉnh nó sẽ bớt hơn.
Hơn nữa nó còn tùy thuộc vào.
Việc chúng ta điều chỉnh cái mức chịu thuế.
Nếu chúng ta điều chỉnh theo hướng.
Tức là tăng cái mức thuế.
Thu đối với người thu nhập cao.
Để bù trừ cho cái việc mà điều chỉnh.
Ở lớp dưới đó thì chắc chắn là.
Cái tổng thu ngân sách nó có thể không đổi.
Vâng, thưa ông, có một quan điểm cho rằng là.
Ngoài việc điều chỉnh mức giảm trừ gia cảnh.
Thì còn phải bỏ quy định cào bằng.
Ngưỡng chịu thuế thì quan điểm của ông như thế nào?
Về vấn đề này ạ?
Chúng tôi cho rằng đây là một cái quan điểm có phần có lý.
Bởi vì chúng ta hiện nay là có
Cái thu nhập vùng tối thiểu.
Trong khi chúng ta chỉ có một ngưỡng chịu thuế duy nhất.
Thế thì như vậy rõ ràng chúng ta càng bằng.
Cái mức chiết trừ gia cảnh cũng như là.
Cái mức mà gọi là.
Ngưỡng chịu thuế cho tất cả các đối tượng.
Dù là ở miền núi hay là miền xuôi.
Đô thị hay đồng bằng. Và như vậy thì có lẽ.
Chưa hợp lý lắm.
Vâng, thưa ông, vậy là rõ ràng ở thời điểm này là.
Cả về mặt luật pháp lẫn thực tiễn.
Thì chúng ta đều nên có những quyết định điều chỉnh.
Phải không ạ? Xin cảm ơn ông vì những chia sẻ ngày hôm nay ạ.
Thưa quý vị và các bạn.
Thuế là một công cụ hữu hiệu.
Cho ngân sách nhà nước, thuế thu nhập cá nhân.
Là một khoản thuế có số thu khá cao.
Hàng năm và ngày càng tăng.
Vì vậy, việc điều chỉnh, thay đổi lại.
Một cách hợp lý trong tình hình mới.
Là điều vô cùng cần thiết. Có như thế.
Thì mới tạo thêm động lực làm việc.
Và cống hiến của mọi người, nhất là.
Những người có thu nhập chủ yếu từ lương.
Và tiền công. Và đến đây thì phần trình bày.
Của tôi cũng xin phép được khép lại.
Xin cảm ơn tiến sĩ vì những chia sẻ rất hữu ích ngày hôm nay và cũng xin mời quý vị sẽ cùng quay trở lại với trường quay S2 ạ. Vâng, xin cảm ơn biên tập viên Anh Thư. Vâng, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc phần tin trong nước. Ngay bây giờ mời quý vị tiếp tục theo dõi những thông tin quốc tế đáng chú ý sẽ có trong bản tin GMT +7 qua phần trình bày của biên tập viên Mỹ Linh. Vâng, xin cảm ơn biên tập viên Khánh Thư. Xin kính chào quý vị khán giả, bây giờ là bản tin GMT +7 và sau đây là những thông tin đáng chú ý sẽ có trong bản tin tối nay. Quốc hội Anh tạm dừng hoạt động, nước cờ khó đoán của Thủ tướng Anh Boris Johnson. EU quan ngại.

sẽ cùng quay trở lại với trường quay s hai ạ
vâng xin cảm ơn biên tập viên anh thư
Và phải tái thiết lập thuế quan. Tại những con phố của nước Anh, một làn sóng trong chính giới của nước này đã bị thổi bùng lên khi có rất nhiều người xuống đường biểu tình mang theo khẩu hiệu để phản đối kế.
cũng đã kết thúc phần tin trong nước
ngay bây giờ mời quý vị tiếp tục theo dõi

và sau đây là những thông tin đáng chú ý
sẽ có trong bản tin tối nay